Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Cho ba liệt sĩ thuộc Bộ Công an đã anh dũng hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đó là các liệt sĩ, Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, Phó Trung đoàn trưởng Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân, chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Và Thượng úy Phạm Công Huy, cán bộ đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ số 3, Công an thành phố Hà Nội.
Trước đó, ngày 10 tháng 1, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã ký quyết định truy tặng huân chương chiến công hạng nhất cho ba cán bộ.
Chiến sĩ công an đã lập chiến công đặc biệt xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.